Nếu những hy sinh thầm lặng của các y bác sĩ nơi đầu tuyến trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Khiến cả thế giới cảm động, thì những nhà báo phóng viên ngày đêm đưa tin tuyên truyền về phòng chống dịch bệnh này.
Cũng được xem như những chiến sĩ, họ đã dấn thân vào vùng dịch, nhất là vùng tâm dịch như Vũ Hán Trung Quốc.
Hay Daegu Hàn Quốc để kịp thời có những thông tin nóng nhất, chính xác nhất.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Đà Nẵng.
Đây là một trong những chuyến tác nghiệp của các nhóm phóng viên tại khu cách ly tập trung Đồng Nghệ.
Xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Để có được những thước phim chân thực nhất, tiếp cận được những con người ở bên trong khu cách ly một cách cụ thể nhất.
Những ekip này đã chấp nhận dấn thân, không ngại nguy hiểm do dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Khi mà mình tiếp xúc với những cái trường hợp cách ly á, mình cũng không biết là họ có nhiễm virus hay không.
Thì mình cũng rất là lo lắng, nhưng mà với thực hiện cái nhiệm vụ để hoàn thành tốt.
Cái nhiệm vụ được giao thì.
Các anh em cũng là rất là cố gắng.
Khi mà đi vào vùng dịch thì bản thân luôn luôn là, cũng như là các anh em đồng nghiệp luôn luôn là nêu cao tinh thần là bảo vệ mình.
Đồng thời là luôn luôn là trang bị đầy đủ các phương tiện bảo hộ khi tác nghiệp.
Tâm lý chung của những người bên ngoài khi vào tiếp xúc trực tiếp với người nghi nhiễm luôn có phần căng thẳng.
Xong, nhờ được các cán bộ quân y trang bị bảo hộ một cách kỹ lưỡng, an toàn ở mức cao nên các phóng viên yên tâm tác nghiệp.
Phóng viên đến đây tác nghiệp thì chúng tôi đều cung cấp đồ bảo hộ đầy đủ, đảm bảo cái nguyên tắc là ở trong cái khu cách ly của Covid-19.
Ngay sau khi tác nghiệp, các nữ phóng viên cũng tự thực hiện cách ly tại nhà theo quy định của Bộ Y tế.
Nhưng chắc chắn rằng khi quay trở lại, họ sẽ tiếp tục sẵn sàng cho những nhiệm vụ mới cho dù có khó khăn, nguy hiểm như đợt dịch lần này.